Ban Chỉ huy quân sự huyện Nghi Lộc phối hợp với Ban Công binh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành di chuyển và tiêu hủy thành công một quả bom Mỹ còn lại sau chiến tranh vừa mới được phát hiện.
Quả bom được gia đình ông Hoàng Đình Quang ở xóm 2, xã Nghi Phương, huyện Nghi Lộc phát hiện vào ngày 29 tháng 5.
Đây là quả bom sát thương dài 2,1 m, đường kính lớn nhất 35 cm, trọng lượng 350 kg.
Sau khi nhận được tin báo của chính quyền xã Nghi Phương, Ban chỉ huy quân sự huyện Nghi Lộc đã tiến hành phong tỏa.
Tổ chức lực lượng canh phòng không cho người dân vào khu vực hiện trường, đồng thời báo cáo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Cử lực lượng công binh phối hợp để đưa quả bom về vị trí an toàn và tiêu hủy.
Sáng ngày 6 tháng 6, Ban Công binh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An và Ban Chỉ huy Quân sự huyện Nghi Lộc.
Cùng lực lượng dân quân xã Nghi Phương đã tiến hành di chuyển, tiêu hủy quả bom an toàn.